Được chúng tôi liên tục cập nhật. Nếu đây là tin tức bạn đang quan tâm, đừng quên đăng ký kênh và bật chuông thông báo để tiếp tục theo dõi. Còn bây giờ, xin chào và hẹn gặp lại ở những video tiếp theo.